Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Thanh Hóa vừa cử đoàn cán bộ quân y lên bản Sa Ná, xã Nam Mèo, huyện Quan Sơn khám bệnh và cấp phát thuốc miễn phí cho bà con nhân dân trong bản.
Đây là hoạt động thường niên của Bộ đội Biên phòng tỉnh Thanh Hóa nhằm chăm sóc sức khỏe cho người dân tại khu vực biên giới xa xôi nhiều khó khăn.
Đoàn công tác đã cùng các cán bộ chiến sĩ của đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Nam Mèo khám bệnh, cấp phát thuốc miễn phí cho bà con nhân dân bản Sa Ná.
Đoàn công tác cũng đã tư vấn cách phòng chống các dịch bệnh như sốt xuất huyết, đau mắt đỏ, khớp, hô hấp, viêm phổi và nhiều bệnh thường gặp khác sau khi lũ lụt tràn qua.
Đã có hơn 100 lượt người dân trong bản đến khám bệnh, nhận thuốc, phần lớn trong đó là trẻ em, người già, các hộ gia đình chính sách, người có công với cách mạng, người neo đơn và hộ nghèo trên địa bàn.